Lấy mẫu gỗ là mỗi lần ông phải đối mặt với những khó khăn, vất vả và cả sự nguy hiểm đến bản thân. Vì cái điều kiện nghiên cứu.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
làm mỗi lần ông phải đối mặt với những khó khăn vất vả và cả sự nguy hiểm đến bản thân